Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ.
Đã tổ chức triển lãm mang chủ đề Thống nhất non sông tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 2, tp Hcm.
Triển lãm chia làm ba chủ điểm: Hiệp định Paris về Việt Nam, Cánh cửa đến hòa bình, Diễn trình lịch sử và non sông liền một giải.
Triển lãm với hơn 200 đơn vị tài liệu, bao gồm gần 450 trang văn bản, bản đồ, hình ảnh.
Được giới thiệu đến công chúng bằng hai hình thức trưng bày, trưng bày trong không gian thật và trưng bày phiên bản thực tế ảo.
Đây là lần đầu tiên một đơn vị trong ngành lưu trữ áp dụng công nghệ thực tế ảo 360 VR vào tổ chức trưng bày triển lãm những tài liệu.
Tư liệu có giá trị trong chiến dịch Tây Nguyên, chiến dịch Huế Đà Nẵng, chiến dịch Hồ Chí Minh.
Các bức điện mật của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, định ước của Hội nghị quốc tế trong tiến trình làm nên đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín.
Qua hai cách thức kết hợp.
Triển lãm tạo thêm bước tiến mới, góp phần mở rộng khả năng tiếp cận những trang sử hào hùng của dân tộc.
Nhắc nhở tinh thần quật cường đoàn kết chống giặc của quân và dân ta, đồng thời cho học sinh, sinh viên, du khách tham quan.
Thấy hết giá trị tài liệu lưu trữ cần giữ gìn phát huy trong công cuộc học tập, xây dựng và phát triển Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.